Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, thành phố Hà Nội dành gần 379 tỷ đồng từ ngân sách để trao quà Tết tặng cho hơn 870 đối tượng chính sách, các hộ nghèo sinh sống trên địa bàn.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều ngày 8 tháng 1.
Theo đó, đối với các đối tượng là bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thương binh, thương binh loại B, lão thành cách mạng, mỗi người được nhận 1 triệu đồng.
Các cá nhân là con đẻ người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học đang hưởng trợ cấp hàng tháng, quân nhân tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước, người tham gia trong chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, làm nhiệm vụ quốc tế ở Campuchia, người lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, nữ cựu thanh niên xung phong không được nhận trợ cấp hàng tháng, nhận 500.000 đồng một người. Các hộ nghèo và người đang hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động được nhận 300.000 đồng. Người cao tuổi từ 70 tuổi đến hơn 100 tuổi được nhận mức quà từ 700.000 đồng đến 1,2 triệu đồng một người.